Theo Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong năm 2019, thành phố đã tập trung giải quyết dứt điểm 230 vị trí lấn chiếm đường thoát nước, làm tắc nghẽn dòng chảy mỗi khi có mưa lớn hay triều cường.
Cụ thể, chương trình giảm ngập nước đặt mục tiêu xóa 38 vị trí lấn chiếm cửa xả thoát nước, 62 vị trí lấn chiếm hầm ga thoát nước, 74 trường hợp lấn chiếm tuyến cống thoát nước, 39 vị trí lấn chiếm kênh rạch, 17 vị trí bị ảnh hưởng thoát nước do thi công các dự án.
Ngoài ra, thành phố cũng đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án thu gom và xử lý nước thải, cải thiện môi trường nước, tạo cảnh quan đô thị, góp phần cải thiện đời sống dân sinh, bảo vệ môi trường.